Do tình hình dịch COVID-19 đang dần được kiểm soát, một số trường đại học ở Hà Nội sẽ đón sinh viên trở lại trường từ hôm nay mùng 4 tháng 4.
Còn một số trường dự kiến đến giữa tháng 4 sẽ cho sinh viên học trực tiếp.
Các trường bao gồm Học viện Ngoại giao, Học viện Công nghệ Bưu chính Viễn thông cơ sở Hà Nội.
Trường Đại học Công nghiệp Hà Nội cho một khóa sinh viên tới trường học trực tiếp từ hôm nay, còn một khối từ ngày 17 tháng 4.
Có một số trường dự kiến đến giữa tháng 4 sẽ học trực tiếp như trường Đại học Thủy Lợi, trường Đại học Phenikaa.
Riêng trường Đại học Bách khoa Hà Nội, tất cả các khóa đã đi học trực tiếp từ ngày 28 tháng 3 vừa qua.
Cũng từ hôm nay, nhiều địa phương sẽ cho trẻ mầm non, học sinh từ lớp 1 đến lớp 6 đi học trực tiếp trở lại.
Tại thành phố Điện Biên Phủ, các trường bậc mầm non và tiểu học bắt đầu đi học trực tiếp từ ngày 4 tháng 4.
Học sinh trung học cơ sở ở đây đã học trực tiếp từ 30 tháng 3.
Tỉnh Phú Thọ và Nghệ An cho học sinh.
Của tất cả các cấp học sẽ trở lại trường học trực tiếp.
Học sinh tiểu học ở tỉnh Ninh Bình cũng đi học trở lại từ hôm nay.
Số ca nhiễm mới trong ngày trên cả nước trong ngày 3 tháng 4 đã giảm xuống mức khoảng 50.000 người.
Hà Nội có hơn 6.000 ca mắc mới trong ngày hôm qua, giảm hơn 1.000 trường hợp so với ngày trước đó.
Qua thời điểm Hà Nội đạt đỉnh về số ca mắc mới, hiện nay thành phố cơ bản đã kiểm soát được dịch.
Vì thế, ngành giáo dục cũng đang lên kế hoạch để cho học sinh sinh viên quay trở lại trường học sớm nhất có thể.